Dân, các đồng chí đã khắc phục khó khăn, gian khổ, không kể hiểm nguy, lặng lẽ, tận tụy làm nhiệm vụ, thề chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm ma túy để mang lại bình yên, hạnh phúc cho nhân dân. 25 năm qua, các đồng chí luôn dựa vào nhân dân, phối hợp, hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ với các lực lượng.
Tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đề xuất Đảng, Nhà nước tổng thể, đồng bộ về chủ trương, giải pháp chiến lược.
Và đấu tranh triệt phá hàng nghìn vụ án, chuyên án, thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Từng bước ngăn chặn, kiềm chế tội phạm và tệ nạn ma túy ở nước ta.
Nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và 7 tập thể, 6 cá nhân được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tôi nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi những thành tích và sự trưởng thành vượt bậc của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong 25 năm qua.
Tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy còn diễn biến phức tạp, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy rất nặng nề.
Tôi tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ tiếp tục phát huy khí phách anh hùng.
Truyền thống vẻ vang, luôn rèn luyện, giữ vững phẩm chất đạo đức nghề nghiệp và ngày càng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Trở thành lực lượng cách mạng, chính quy, tình nhuệ, hiện đại của Công an Nhân dân Việt Nam, kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả tội phạm ma túy.
Góp phần cùng lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí cùng gia đình sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Chào thân ái và quyết thắng.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ năm 1997 đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện bắt giữ hơn 290.000 vụ, hơn 460.000 đối tượng.
Thu giữ hơn 5 tấn thuốc phiện, hơn 81 tấn ma túy, hơn 81 tấn cần sa, hơn 6 tấn ma túy tổng hợp, hàng nghìn súng quân dụng, đạn, lựu đạn.
Nhiều tài sản có giá trị hàng nghìn tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
Ngày 12 tháng 3 năm 1997, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, ban hành quyết định số 192 về nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Nay là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ngay từ những ngày đầu thành lập, tuyên thệ trước Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khắc phục khó khăn gian khổ.
Bất chấp hiểm nguy, âm thầm làm nhiệm vụ, thề chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm ma túy, mang lại sự bình yên.
Phúc cho nhân dân. Và trong suốt chặng đường 25 năm qua, lực lượng cảnh sát ma túy cả nước đã triệt phá hàng trăm nghìn vụ, thu giữ gần 190 tấn ma túy các loại.
Sau 3 năm xác lập chuyên án, tháng 4 năm 2018, sào huyệt ma túy bất khả xâm phạm tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Của hai chùm ma túy khét tiếng là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy triệt phá thành công.
Đằng sau sự thắng lợi của chuyên án này là những ngày ròng rã, nằm gai nếm mật, đối diện với hiểm nguy của hơn 300 cán bộ chiến sĩ công an.
Chuyên án 626T thực hiện vào tháng 8 năm 2019, phá đường dây sản xuất ma túy tổng hợp quy mô lớn tại tỉnh Kon Tum do các đối tượng người Trung Quốc điều hành, thu giữ hàng chục tấn tiền chất để sản xuất ma túy.
Chuyên án 791 GL đã bắt giữ đối tượng cầm đầu.
Ming Yang, sinh năm 1985, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, thu giữ 500 kg ma túy dạng ketamin.
Và gần đây, một thủ đoạn cực kỳ tinh vi đó là giấu gần 90 kg ma túy vào trong dạ dày lợn để vận chuyển sang Trung Quốc cũng đã bị phát hiện, đấu tranh bóc gỡ. Cái hoạt động mua bán trái phép ma túy ở đây thì nó thường có.
Chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh xác lập vào tháng 6 năm 2021, thu giữ 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc được giấu dưới đáy sọt mắm cá, vận chuyển theo tuyến ưu tiên xe luồng xanh.
Tám đối tượng bị bắt giữ, 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều tăng vật liên quan là kết quả đấu tranh chuyên án của Công an tỉnh Đồng Nai.
Ngay trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp trên cả nước.
Với tội phạm ma túy trong suốt quá trình hình thành và phát triển đã minh chứng một thực tế.
Dù trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào, dù khó khăn gian khổ hiểm nguy.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vẫn vẹn nguyên lời thề.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy, mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Trong cuộc chiến đấu đầy cam go với tội phạm ma túy ngày càng manh động, nguy hiểm.
Luôn sẵn sàng sử dụng vũ khí tấn công lực lượng truy bắt.
Đã có 27 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an, bộ đội và nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Hơn 700 cán bộ chiến sĩ bị thương, bị phơi nhiễm HIV.
Nhiều gương chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chiến đấu hy sinh dũng cảm khi tuổi đời chỉ mới đôi mươi.
Dẫu cuộc chiến còn đầy gian nan khốc liệt, nhưng lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vẫn quyết tâm đấu tranh với tội phạm trong tình hình hiện nay.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm ma túy cho thấy.
Thời gian tới, trước áp lực.
Của tình hình ma túy thế giới, nhất là khu vực Tam Giác Vàng và Trăng Lưỡi Liềm Vàng.
Châu Á và Đông Nam Á tiếp tục trở thành địa bàn sản xuất, tiêu thụ các loại ma túy tổng hợp, chất hướng thần.
Xu hướng hợp pháp hóa chất ma túy của một số quốc gia sẽ đặt ra nhiều thách thức với nhiệm vụ phòng chống ma túy ở nước ta.
Hiện nay thì tội phạm về ma túy có thể nói là chúng hoạt động hết sức là manh động.
Hầu hết các đối tượng thì đều có trang bị các loại vũ khí.
Trong cái quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Chính vì như thế cho nên là chúng tôi cũng phải điều tra, nghiên cứu rất kỹ về đối tượng.
Từ đó chúng tôi xây dựng những phương án đấu tranh.
Làm thế nào đó phải đạt được cái mục tiêu vừa bắt giữ được đối tượng.
Vừa thu giữ được vật chứng để xử lý.
Nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng của chúng tôi, cho quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy quán triệt.
Thực hiện theo đúng quan.
Điểm phương châm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an đó là phải triệt phá được toàn bộ đường dây.
Ổ nhóm, bắt giữ bằng được các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Đồng thời phải triệt phá ngay các đường dây tụ điểm khi mới hình thành.
Không được để xảy ra tình trạng nuôi lớn rồi mới đánh.
Chủ động triển khai các biện pháp ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa.
Tăng cường hợp tác quốc tế trong việc bắt giữ tội phạm ma túy ngay từ bên kia biên giới.
Kiên quyết không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Tình hình tội phạm ma túy ngày một phức tạp thì phòng 3 chúng tôi cũng tập trung làm tốt các cái mặt công tác cụ thể như sau. Thứ nhất là tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ có lập trường tư tưởng kiên định vững vàng trong công tác đấu tranh với phòng chống với tội phạm về ma túy, làm tốt cái công tác phối hợp, công tác chỉ đạo đối với các cái đơn vị địa phương.
Để làm sao chúng ta là tất cả các cấp, các ngành, các đơn vị chúng ta đồng tâm hợp lực vào.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Mặc dù cuộc đấu tranh phòng chống ma túy còn rất nhiều cam go và khó khăn phía trước.
Nhưng với vai trò là lực lượng nòng cốt, chủ trì phòng chống và kiểm soát ma túy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ tiếp tục phát huy truyền thống.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tôi luôn luôn thể hiện được cái mình là bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức.
Và cái tinh thần cương quyết đấu tranh với tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chúng tôi cương quyết đấu tranh đến cùng.
Với mỗi cán bộ chiến sĩ hiện nay chúng tôi hiện nay thì luôn luôn phát huy cái vai trò.
Cũng như là tinh thần của thế hệ đi trước.
Gặt hái được nhiều.
Cái thành công, những chiến công trong cái thời gian tới.
Dù cuộc chiến đấu với tội phạm ma túy còn nhiều gian khổ hy sinh.
Song toàn lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nguyện đoàn kết một lòng.
Luôn rèn đức luyện tài, xây dựng toàn lực lượng cách mạng chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại với phương châm chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Từng cán bộ chiến sĩ luôn xác định và xây dựng cho mình bản lĩnh chính trị vững vàng.
Giỏi về pháp luật, tinh thông về nghiệp vụ, vừa hồng vừa chuyên, thấm nhuần sâu sắc.
Và thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy vẫn tiếp tục, không lúc nào ngơi nghỉ.
Những gian nan vất vả hy sinh sẽ tiếp tục tôi luyện thêm bản lĩnh.
Ý chí đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm của cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phần thưởng cao quý cho mỗi chiến công của các anh là sự ghi nhận của nhân dân, là sự bình yên, hạnh phúc của gia đình. Thưa quý vị, Bộ Công an đang xây dựng hai dự án luật gồm Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh.
của nhân dân là sự bình yên hạnh phúc của gia đình
Và theo chương trình, hội thảo trực tuyến toàn quốc do Bộ Công an tổ chức về hai dự án luật này sẽ được khai mạc vào sáng thứ Hai ngày 14 tháng 3.
Dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội thảo, các đại biểu sẽ tập trung thảo luận, làm rõ sự cần thiết của việc xây dựng hai dự án luật.
Và vị trí, vai trò, tầm quan trọng của hai dự án luật này trong đời sống xã hội nói chung.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng, cũng như phương hướng xây dựng hoàn thiện hai dự án luật này.
Thưa quý vị, lan tỏa mô hình ngân hàng máu sống trong tuổi trẻ công an nhân dân, liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Rất nhiều người bệnh đã được kịp thời cứu chữa.
Ngay trong ngày hôm qua, các thành viên câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an thành phố Hà Nội và Công an tỉnh Nghệ An.
Đã hiến máu cho các bệnh nhân qua cơn nguy kịch.
Niềm vui đến với 11 bệnh nhi.
Nhỏ nhất mới 4 tháng tuổi, đều trong tình trạng thiếu máu và mắc các chứng bệnh ác tính.
Đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Khi các chiến sĩ câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện Công an Thủ đô kịp thời xung phong hiến máu.
Thêm một giọt máu nghĩa tình, thêm một cơ hội được phẫu thuật, thêm một hy vọng được cứu sống.
Cơ hội ấy cũng được trao cho bệnh nhân ung thư đang được cấp cứu tại Bệnh viện Ung Bướu Nghệ An.
Thời gian qua, do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhiều chương trình hiến máu tình nguyện bị trì hoãn.
Lượng máu phục vụ công tác cấp cứu điều trị ngày càng khan hiếm.
Những giọt máu cho đi không chỉ là tình cảm, là nghĩa cử nhân văn sâu sắc.
Mà còn thể hiện tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ công an nhân dân đối với cộng đồng xã hội.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh yêu cầu phải công khai minh bạch các chuyến bay.
Đón người Việt tại Ukraine.
Cả nước ngày hôm nay ghi nhận hơn 168.700 ca mắc mới COVID-19, giảm 386 ca so với ngày hôm qua.
Địa phương có số ca mắc nhiều nhất trong ngày vẫn là Hà Nội và Nghệ An.
Tại Hà Nội ngày hôm nay có 30.693 ca mắc, trong đó có 10.693 ca cộng đồng và có thêm 10 ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố tại 521 xã phường thị trấn thuộc 30 quận huyện thị xã.
Với Nghệ An, địa phương có số ca mắc cao thứ hai, bao gồm 11.666 ca.
Trước diễn biến của dịch, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế Tp Hcm đang phối hợp kiểm tra, rà soát bộ tiêu chí an toàn trong trường học.
Từ đó liên sở sẽ có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị điều chỉnh một số quy định, tiêu chí để phù hợp với tình hình thực tế hiện nay, hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh trong trường học.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, trung bình hiện nay mỗi ngày thành phố có khoảng 200 ca học sinh phát hiện là F0 tại trường.
Số lượng ca bệnh chưa có dấu hiệu giảm mà vẫn diễn biến phức tạp, đòi hỏi các nhà trường phải linh hoạt chủ động trong việc chuyển đổi hình thức học tập.
Để hỗ trợ công tác giảng dạy và đảm bảo thời lượng chương trình, đáp ứng yêu cầu tận dụng tối đa thời gian dạy học trực tiếp cho học sinh.
Tới đây, Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế sẽ phối hợp kiểm tra rà soát bộ tiêu chí an toàn trong trường học.
Từ đó sẽ có điều chỉnh một số quy định, tiêu chí để phù hợp với tình hình thực tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng yêu cầu các đơn vị trường học nâng cao hơn nữa công tác phòng chống dịch đối với các hoạt động bán trú, nội trú, căng tin.
Trường hợp phụ huynh yêu cầu cho con là F0 vẫn tham gia học trực tuyến hoặc học sinh nhiễm bệnh không triệu chứng.
Nhà trường có thể linh động bố trí thời lượng học phù hợp nhưng phải ưu tiên các vấn đề về sức khỏe của học sinh.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc vừa bắt đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân khắp cả nước bằng hình thức giao bán hàng gia dụng online.
Thêm một lời cảnh báo cho người dân trước bẫy lửa của kẻ gian.
Đối tượng Nguyễn Duy Đăng sinh năm 1992, trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Duy Đăng đăng tải lên mạng xã hội các thông tin, hình ảnh về các mặt hàng gia dụng rồi giao bán với giá xỉ.
Khi có người liên hệ mua hàng thì Đăng yêu cầu người mua chuyển khoản tiền đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Sau khi bị hại gửi tiền, đối tượng đã chiếm đoạt, tiêu xài, đồng thời chặn liên lạc với bị hại.

Em có thì em gửi, còn những mặt hàng không có thì em lấy tiền cọc và em chặn Zalo của người ta.
Theo điều tra ban đầu, trong thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm.
2022, Nguyễn Duy Đăng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Điều đáng nói, thủ đoạn của đối tượng không mới nhưng nhiều người dân vì ham rẻ và cả tin nên vẫn sập bẫy.
Công an huyện Nghi Lộc khuyến cáo.
Đối với các hình thức mua bán trên mạng xã hội thì mạng đặc biệt là thông qua Zalo và Facebook.
Thì đề nghị đối với người dân thì cần phải tỉnh táo và phải xác minh cụ thể địa chỉ.
Tránh là bị lừa tiền mất mà không được lấy được các cái hàng mà theo mình đã mua.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng, cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Duy Đăng.
Thì nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Liên quan đến việc đón người Việt.
Từ Ukraine về nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Yêu cầu khẩn trương tổ chức các chuyến bay do các doanh nghiệp tài trợ, công khai, minh bạch, đúng quy định.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan.
Khẩn trương tổ chức các chuyến bay này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao phối hợp với các bộ ngành, cơ quan liên quan và các hãng hàng không.
Đã tổ chức hai chuyến bay đưa hơn 500 công dân về nước.
Các cơ quan đại diện tại Ba Lan và Rumani tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân.
Có nguyện vọng trở về nước cho các chuyến bay tiếp theo.
Trong khi đó, tại các quốc gia lân cận Ukraine, các nỗ lực giúp đỡ và hỗ trợ bà con người Việt.
Sơ tán từ Ukraine sang vẫn được thực hiện mạnh mẽ trong những ngày vừa qua.
Tính đến sáng ngày hôm nay, Đại sứ quán và cộng đồng tại Hungary đã đón hỗ trợ khoảng 680 bà con sơ tán.
Từ Ukraine, trong đó 370 người được hỗ trợ chỗ ăn ở và 310 người được hỗ trợ.

Con từ Ukraine tới Hungary chủ yếu muốn tạm thời lánh nạn và chờ để quay trở lại nếu kết quả đàm phán thuận lợi hoặc tình hình ổn định.
Đây cũng là những người đang sinh sống và làm ăn ổn định ở Ukraine.
Chỉ một số ít muốn đến một số nước khác trong EU như là Đức, Hà Lan hay Séc theo nguyện vọng riêng.
Những bà con muốn trở về Việt Nam hầu hết sẽ đăng ký tới Ba Lan hoặc Rumani.